Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam thời gian qua, cùng với việc thời gian thực hiện giãn cách xã hội kéo dài.
Đã khiến cho nhiều người lao động phải nghỉ việc về quê.
Và việc số lượng lớn lao động rời các đô thị lớn về quê tránh dịch.
Đã tạo ra áp lực cho thị trường lao động ngay khi mở cửa kinh tế trở lại.
Kể từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát, công ty Việt Thắng Sinh đã phải 3 lần điều chỉnh hoạt động sản xuất.
Cắt giảm năng suất lao động, thực hiện sản xuất ba tại chỗ.
Và từng bước tăng năng suất hoạt động khi kinh tế mở cửa trở lại.
Chưa thống kê các thiệt hại do đợt dịch lần này gây ra.
Mà ngay từ đầu tháng 10 này, công ty đã phải đối mặt với khó khăn về thiếu hụt lao động.
Trong khi các hợp đồng ký kết với khách hàng phải giao cho cuối năm đã cận kề.
Trước đây thì chúng tôi làm ba tại chỗ. Đối với ngành dệt may ấy, thì lúc đầu thì khoảng 30.
35 đến 30%, sau đó thì chúng tôi chỉ còn khoảng hơn 10%.
Và tỷ lệ lao động mà của ngành dệt may chúng tôi.
Thì khoảng 6% là người lao động đi làm, còn lại là 94% là nghỉ chờ việc.
Như vậy là khi mà mở thì chúng tôi sẽ đón ít nhất là 50%.
Và sau đó thì dự kiến vào ngày thứ hai.
Thì chúng tôi sẽ đón thêm khoảng lao động 20-30% nữa.
Tức là khoảng 70 đến 80% có thể lao động trong tháng 10 để vào sản xuất.
Vì ngành dệt may thì cũng là cái thời điểm mùa vụ cuối năm.
Cho nên là thời vụ mà nếu mà chúng ta.
Mà không có.
Không sản xuất kịp thì rất nhiều cái đơn hàng.
Mà các nước, các bạn hàng người ta cũng từ chối không nhận hàng.
Là có thể chúng tôi phải để sang mùa sau.
Không riêng gì công ty Việt Thắng.
Từ khi dịch bệnh diễn biến phức tạp ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng Nai, Bình Dương, nơi tập trung nhiều công ty dệt may quy mô lớn.
Đã xảy ra tình trạng chuyển dịch lao động.
Theo đó, từ cuối tháng 7, đầu tháng 8, rồi trong 2 ngày vừa qua.
Đã có hàng ngàn người lao động về quê tránh dịch.
Trong đó có rất nhiều lao động của ngành dệt may.
Họ phải nghỉ việc, giãn việc trong suốt một thời gian dài.
Không còn đủ khả năng trụ lại ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vì vậy, khi các công ty mở cửa trở lại từ đầu tháng 10 này.
Rất khó để có nguồn lao động phục vụ sản xuất.
Công ty chúng tôi đang phải tuyển gấp rút.
Đang tuyển dụng lại để bù đắp lại cái số lượng lao động thiếu hụt.
Và về các cái đơn hàng.
Thì bây giờ là mình sẽ phải tùy theo cái năng suất của mình.
Để mình đàm phán.
Với các khách hàng.
Rồi là mình cân đối lại cái đầu ra đầu vào.
Để làm sao đó cân đối cái lực lượng lao động.
Để mình có cái thời gian để mình tuyển dụng vào.
Hàng chục ngàn công nhân, người lao động đã về quê để tránh dịch.
Khả năng quay trở lại làm việc ở thời điểm này rất khó.
Ngoài ra, chỉ thị 16 vẫn đang được áp dụng tại nhiều địa phương.
Đang là rào cản trong vấn đề tìm nguồn lao động thay thế.
Vừa rồi thì có cái công văn của Thủ tướng.
Là giao cho thành phố bốn cái tỉnh trọng điểm.
Bởi vì đây là cái liên kết chuỗi.
Thì tự đưa ra các chính sách thích hợp.
Để mà hỗ trợ và phục hồi sản xuất.
Cho người lao động quay lại để phục vụ sản xuất.
Thì chúng tôi đề nghị là.
Trong 4 cái tỉnh này thì chúng tôi có thể đi lại.
Nhưng mà đây là ngày đầu.
Chúng tôi chưa có tổng kết được.
Và hy vọng rằng là trong 1-2 ngày đầu.
Nếu có vướng mắc đâu thì chúng tôi sẽ kiến nghị tháo gỡ.
Cái quan trọng nhất là làm sao tạo ra một cái cơ chế.
Mà người lao động có thể là đi lại.
Dễ dàng giữa quê hương và giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Thì sẽ giải quyết được cái vấn đề về lâu dài.
Trên cơ sở cái danh sách của các doanh nghiệp báo về.
Thì thành phố sẽ làm việc với các tỉnh.
Để có cái kết nối.
Chuẩn bị các phương tiện để đón người lao động.
Từ các tỉnh trở về thành phố.
Để tiếp tục thực hiện cái tổ chức sản xuất trở lại.
Của các doanh nghiệp.
Mặc dù hiện thành phố Hồ Chí Minh đã chốt phương án.
Đón người lao động ở quê trở lại làm việc.
Tuy nhiên, với hàng loạt.
Các điều kiện và quy định về phòng chống dịch đi kèm.
Thì cho dù lực lượng lao động có tuyển mới.
Cũng không bù đắp được số lao động đã thiếu hụt.
Từ việc dịch chuyển về các tỉnh.
Chính vì vậy, thời gian tới.
Có thể xảy ra tình trạng cạnh tranh lao động.
Giữa các nhà máy, các ngành nghề với nhau.
Đây là bài toán rất nan giải.
Sau khi mở cửa trở lại.